Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn ngày 7 tháng 4 năm 1907, 7 tháng 4 năm 2000.
Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khai mạc triển lãm Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Cuộc đời và sự nghiệp. Triển lãm sẽ giúp công chúng có cái nhìn tổng quát về cuộc đời, sự nghiệp.
Và những cống hiến to lớn của đồng chí Lê Duẩn trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Dự lễ khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương. Đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Đại diện gia đình Tổng Bí thư Lê Duẩn, đại diện lãnh đạo các bảo tàng và đông đảo nhân dân thủ đô.
Với gần 300 ảnh, tài liệu và hiện vật, triển lãm giới thiệu một cách khái quát về thân thế và sự nghiệp cách mạng cũng như những đóng góp to lớn.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng bảo vệ đất nước ta trong hơn nửa thế kỷ hào hùng và oanh liệt.
Điểm nhấn của cuộc triển lãm tập trung vào 5 phần gắn với 79 tuổi đời, gần 60 năm hoạt động cách mạng của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Người đã cống hiến trọn cuộc đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Tên tuổi và sự nghiệp của đồng chí Lê Duẩn gắn liền với những thắng lợi vẻ vang của cách mạng nước ta trong thế kỷ 20.
Trong cuộc đời hoạt động của mình, đồng chí Lê Duẩn là chiến sĩ cách mạng tiền bối của Đảng, học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà lãnh đạo kiệt xuất, một tư duy sáng tạo lớn của cách mạng Việt Nam.
Tấm gương phẩm chất của Tổng Bí thư Lê Duẩn tiếp tục là nguồn cổ vũ động viên và soi rọi cho Đảng ta trong sự nghiệp đổi mới và xây dựng chủ nghĩa xã hội hôm nay.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ hôm nay, mùng 5 tháng 4 đến đầu tháng 5 năm 2000.
Đây là một trong chuỗi các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn.